Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng vụ án chuyến bay giải cứu 54 bị can bị truy tố về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, thành phố Hà Nội và một số tỉnh.
Cáo trạng xác định bị can Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, được xác định đã 37 lần nhận hối lộ với tổng số tiền 21,5 tỷ đồng.
Bị can Vũ Hồng Nam, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, hai lần nhận hối lộ số tiền gần 2 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, nhận hối lộ 32 lần với tổng số tiền hơn 25 tỷ đồng.
Bị can Phạm Trung Kiên, cựu thư ký, Thứ trưởng Bộ Y tế, nhận hối lộ 253 lần với tổng số hơn 42,6 tỷ đồng.
Bị can Chử Xuân Dũng, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, nhận hối lộ 7 lần với số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Bị can Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam, nhận hối lộ 9 lần với số tiền 5 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Quang Linh, cựu trợ lý của Phó Thủ tướng Chính phủ, nhận hối lộ 5 lần với số tiền hơn 4,2 tỷ đồng.
Cùng bị truy tố về tội nhận hối lộ là một số đại sứ, cán bộ ngoại giao làm việc tại Nhật Bản, Malaysia, Nga, Angola.